Bão số 12 kèm theo mưa lớn đã gây ngập lụt, chia cắt nhiều khu vực dân cư vùng trũng thấp của tỉnh Phú Yên.
Trong khi đó, các thủy điện và hồ chứa nước thủy lợi đang tiếp tục tăng lưu lượng xả lũ, càng gây ngập lụt sâu vùng hạ du.
Dự báo chiều và tối nay, nước các sông tiếp tục dâng cao, người dân Phú Yên đã bắt đầu chạy lũ đến nơi an toàn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Năm giờ chiều ngày 10 tháng 11, con đường chính vào các xã Hòa Mỹ Đông, Hòa Mỹ Tây và Hòa Thịnh, huyện Tây Hòa.
Nước đang dâng rất nhanh. Nhiều gia đình đã khẩn trương sơ tán người, tài sản và gia súc đến nơi an toàn, đề phòng lũ quét trong đêm.